Năm nay thời tiết ấm, lịch nghỉ Tết ngắn hơn nên người dân ở các thành phố lớn ít đi du lịch.
Vì thế mà nhu cầu mua sắm cũng tăng cao tại nhiều siêu thị, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Trong khi chợ truyền thống mở cửa thưa thớt, anh Tuấn Anh đã lựa chọn siêu thị để mua sắm trong những ngày đầu năm mới.
Tại đây, ngoài các mặt hàng tươi sống, anh có thể lựa chọn nhiều loại thực phẩm khác. Đầu tiên là nó gần nhà mình và nó tiện cho việc mua bán. Về các chợ xung quanh nhà mình bây giờ thì họ cũng chưa mở hàng, các cái tạp hóa xung quanh mình chưa mở hàng thì đến đây mình có thể mua được tất cả những thứ mà mình muốn, và giá cả cũng hợp lý và không có gì thay đổi.
Thay thế dần thói quen tích trữ hàng hóa trước Tết, hiện nay nhiều người dân thường chỉ mua đồ đủ dùng.
Nắm bắt tâm lý này của người tiêu dùng, các siêu thị đều có kế hoạch.
Mở cửa sớm phục vụ nhu cầu mua sắm. Vì do công việc bận rộn nên là mùng 2 tôi ra khỏi cửa thì có ngay cái siêu thị mở cửa gần nhà rất là tiện lợi, mà ngày Tết thì giá cả rất phải chăng mà không tăng giá mà mọi người.
Mở cửa muộn hơn một vài siêu thị khác, nhưng ngay từ những giờ đầu mở cửa siêu thị đã khá đông khách.
Nhiều khách hàng cho biết do là khách quen nên đã có kế hoạch để đến sắm đồ khi siêu thị mở cửa trở lại.
Tích lũy có thể cứ mùng 3 Tết hàng năm gia đình nhà mình là cứ đi đến đây là mua những cái đồ tươi ngon, thấy giá cả rất là phù hợp.
Để chuẩn bị cho cái nhu cầu mua sắm của bà con trong dịp sau Tết thì Big C cũng đã có cái sự chuẩn bị về nguồn hàng, đặc biệt là cam kết giá cả sẽ không có sự biến động.
Trong những ngày đầu năm mới, hệ thống siêu thị đã cung cấp nguồn hàng phong phú, đa dạng, phục vụ nhu cầu của người dân, thay thế chợ truyền thống thường nghỉ dài ngày.
Không những thế.
Đây còn là nơi người dân đưa trẻ đến vui chơi và mua sắm trong những ngày đầu năm mới.